Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Nông, trụ sở tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Với tổng số tiền là 251 triệu đồng về hành vi chuyển đổi đất rừng trái phép.
Theo quyết định, công ty An Phú Nông đã thực hiện các hành vi vi phạm hành chính.
Gồm chuyển 673,8 m2 đất rừng sản xuất là rừng trồng.
Và chuyển 137 m hai đất rừng sản xuất là rừng tự nhiên sang đất phi nông nghiệp.
Chuyển hơn 21,6 hectare đất rừng sản xuất là rừng tự nhiên.
Và 6,96 hectare đất rừng trồng sang mục đích khác trong nhóm đất nông nghiệp.
Các diện tích này đều thuộc địa bàn xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm.
Tổng cộng các hành vi trên, công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Nông bị phạt 125,5 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty An Phú Nông phải khắc phục hậu quả, khôi phục tình trạng ban đầu của đất.
Trước khi vi phạm trong vòng 60 ngày kể từ ngày nhận quyết định xử phạt.